Tại Hà Nội, Sư đoàn Bộ binh 301 Bộ Tư lệnh Thủ đô Hà Nội đã tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm ngày truyền thống và đón nhận huân chương quân công hạng 3.
Dự lễ kỷ niệm có đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Cách đây 40 năm, Sư đoàn Bộ binh 301 trực thuộc Bộ Tư lệnh Thủ đô được thành lập với nhiệm vụ tổ chức phòng ngự tuyến 1 thủ đô Hà Nội.
Đồng thời, phối hợp với lực lượng vũ trang địa phương tác chiến trong khu vực phòng ngự, tiến công và phản công, bảo vệ thủ đô.
Những năm gần đây, sư đoàn luôn kịp thời điều chỉnh, bổ sung hệ thống văn kiện tác chiến, duy trì nghiêm nền nếp, chế độ trực sẵn sàng chiến đấu ở các cấp.
Đặc biệt, sư đoàn luôn nắm chắc tình hình địa bàn, phối hợp với các lực lượng chức năng bảo vệ an toàn các sự kiện chính trị lớn diễn ra trên địa bàn thủ đô.
Trung bình mỗi năm, sư đoàn huy động hàng nghìn lượt cán bộ, chiến sĩ cùng hàng trăm lượt phương tiện tham gia phòng chống, giảm nhẹ thiên tai, tìm kiếm cứu nạn, cháy nổ trên địa bàn thủ đô.
Phát huy truyền thống đạt được, thời gian tới, Sư đoàn 301 tiếp tục nâng cao chất lượng huấn luyện, chú trọng đổi mới phương pháp huấn luyện sát nhiệm vụ, địa bàn, đối tượng và cách đánh truyền thống.
Phối hợp với các lực lượng bảo vệ các sự kiện chính trị quan trọng diễn ra trên địa bàn thủ đô.